Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Yên Bái vừa phá thành công chuyên án, bắt quả tang đối tượng Hảng A Hồ, sinh năm 1992, trú tại thôn Pá Lau, xã Pá Lau, huyện Trạm Tấu về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 12 h ngày 21 tháng 12, tại thôn Nà Vọng, xã Nghĩa An, thị xã Nghĩa Lộ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Yên Bái đã phát hiện và bắt quả tang đối tượng Hảng A Hồ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ tại chỗ hai bánh heroin, gần 400 viên ma túy tổng hợp cùng một số đồ vật tài sản khác có liên quan. Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.